Khu vực nông thôn hoặc đang cư trú tại các thôn làng, buôn bản, khum, sóc thuộc phường xã thị trấn, trực thuộc thị xã thành phố. Như vậy không có các từ khóm phố, khu phố trong thông tư này. Chính vì vậy khi địa phương dự kiến giải ngân cho 16 hộ nghèo thường xuyên bị lũ lụt, đe dọa được hỗ trợ xây dựng nhà ở, giúp phòng chống bão lụt, trong đó có 11 hộ ở Ca Túp, thì có chỉ đạo của huyện Hướng Hóa là tạm dừng công tác này.
Chúng tôi thiết nghĩ rằng đây là một cái vướng về cái từ ngữ, còn cái bản chất là nó không thay đổi.
Bản chất là nó không thay đổi bởi vì là ở cơ sở là dưới xã là thôn.
Thôn thì mới có xã, có phường, có thị trấn thì đặt khu phố, có chỗ thì như thật là bảo chúng tôi là khóm.
Đấy, như bây giờ trong thông tư 16 của Bộ Xây dựng không có chữ khóm, cho nên Bộ Xây dựng chưa đồng ý khi đối tượng được hưởng lợi, mà đặc biệt là Lao Bảo chúng tôi có 16 hộ.
Thì qua đây thì chúng tôi kính đề nghị các cấp các ngành, đặc biệt là Bộ Xây dựng nên xem xét điều chỉnh để bổ sung đối tượng được hưởng lợi.
Không chỉ 16 hộ dân nghèo ở huyện Hướng Hóa nằm trong diện được hỗ trợ xây dựng nhà ở giúp phòng tránh bão lụt mà toàn tỉnh Quảng Trị có 174 hộ dân vùng thường xuyên bị ngập lụt.
Nhưng chưa thể nhận được sự hỗ trợ của chính phủ do gặp phải những vướng mắc về quy định đối tượng.
Chủ trương hỗ trợ nhà tránh lũ đã thể hiện tính đúng đắn và sự quan tâm của Chính phủ.
Tuy nhiên, để chủ trương này phát huy tốt hiệu quả hơn nữa, rất cần sự quan tâm lắng nghe của các cơ quan chức năng.
Trong phần tiếp theo của chương trình, Quảng Ngãi nhân rộng mô hình nông nghiệp hiệu quả.
Xây dựng tổ chức đảng trong doanh nghiệp FDI còn nhiều khó khăn.
Ngày 29 tháng 12 tại tỉnh Bắc Kạn, Bộ Thông tin và Truyền thông tổ chức triển lãm bản đồ và trưng bày tư liệu Hoàng Sa Trường Sa của Việt Nam.
Những bằng chứng lịch sử và pháp lý.
Với nhiều tư liệu, văn bản, hiện vật, ấn phẩm và gần 100 bản đồ được trưng bày là tập hợp các nguồn tư liệu đã được công bố từ trước đến nay của các nhà nghiên cứu.
Học giả trong nước và quốc tế. Triển lãm gồm các nhóm tư liệu chính, phiên bản của các văn bản Hán Nôm, văn bản Việt ngữ và Pháp ngữ do triều đình phong kiến Việt Nam.
Và chính quyền Pháp ở Đông Dương ban hành từ thế kỷ 17 đến đầu thế kỷ 20, khẳng định quá trình xác lập, thực thi và bảo vệ chủ quyền Việt Nam đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Đặc biệt tại triển lãm lần này đã ứng dụng công nghệ thực tế ảo 3D. Với công nghệ 3D, các tư liệu và hiện vật bằng chứng lịch sử, pháp lý, khẳng định chủ quyền Hoàng Sa, Trường Sa sẽ được số hóa và tích hợp thành một chương trình triển lãm số.
Có thể coi triển lãm số là một giải pháp hỗ trợ đắc lực cho hoạt động tuyên truyền về biển đảo Việt Nam bên cạnh triển lãm truyền thống. Cái này thì đánh vào thứ.
Nhất là mọi người có thể tra cứu lúc nào cũng được. Thứ hai, nhất là giới trẻ, những người rất là nhạy bén với công nghệ mới thì tôi cho là cái này là cái một điểm nhấn. Cái thứ hai là chúng tôi tiếp tục cập nhật những cái tư liệu mới và những cái bằng chứng mới để chúng ta bổ sung vào cái kho tư liệu này.
Triển lãm lần này đã mang đến cho người dân các dân tộc tỉnh Bắc Kạn cái nhìn, sự hiểu biết về tầm quan trọng của biển đảo, những giá trị lịch sử chủ quyền biển đảo của Việt Nam.
Cũng là để người dân ở vùng cao không có biển, không có đảo hiểu được giá trị kinh tế, lịch sử, văn hóa của dân tộc cần được giữ gìn và bảo vệ.
Tỉnh Quảng Ngãi đã triển khai 25 mô hình sản xuất lĩnh vực nông ngư nghiệp.
Trong đó có 14 mô hình lâm nghiệp, 5 mô hình ngành nghề nông thôn và 6 mô hình ngư nghiệp.
Các mô hình này đã giải quyết việc làm, tăng năng suất thu nhập cho nhà nông.
Các mô hình nông nghiệp điển hình cho hiệu quả cao như chăn nuôi bò cái sinh sản, cây ăn quả trái mùa, nuôi cá nước ngọt tại các vùng trung du, ven biển.
Các mô hình mới giúp nông dân tiếp cận, nắm bắt kỹ thuật, mạnh dạn áp dụng vào sản xuất và nhân rộng.
Qua đó mang lại nguồn thu nhập cao cho nông dân, ngư dân, giúp địa phương giải quyết việc làm cho gần 1.200 lao động nông thôn, ổn định đời sống cộng đồng dân cư.
Từ những hiệu quả này, năm 2017, Quảng Ngãi sẽ nhân rộng 18 mô hình sản xuất hiệu quả lĩnh vực nông nghiệp.
Bên cạnh nhân rộng, tỉnh Quảng Ngãi cũng sẽ có những chính sách ổn định giá, tiêu thụ sản phẩm cho nông dân.
Việc đầu tư nhân rộng các mô hình nông nghiệp hiệu quả được kỳ vọng góp phần giúp Quảng Ngãi thực hiện tốt.
Đề án tái cơ cấu ngành nông nghiệp theo hướng nâng cao giá trị gia tăng và phát triển bền vững giai đoạn hai nghìn.
Tổ nhân giống cây con tại phường Thuận Hưng thuộc quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ đã ra đời cách đây hơn 30 năm.
Thời gian gần đây, thị trường giống cây con được phát triển mạnh mẽ, từ đó giúp mỗi hộ gia đình có thu nhập mỗi năm hàng trăm triệu đồng.
Vào vụ Tết này, bà con còn phấn khởi hơn.
Khi giá giống cây con được tăng gấp đôi so với ngày thường.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Nghề nhân giống cây con tại phường Thuận Hưng ra đời từ những năm 80.
Khởi xướng đầu tiên là do ông Nguyễn Phú Sang mang về từ Đồng Tháp.
Hiện nay ông là chủ cơ sở nhân giống cây con lớn nhất tại khu vực Tân Phước 1, phường Thuận Hưng.
Hiện nay đã có hơn 8 hộ tham gia vào tổ nhân giống cây con và mỗi gia đình thu nhập trên dưới 100 triệu đồng mỗi năm.
Đặc biệt vào mùa vụ Tết này, bà con phấn khởi hơn nhờ giá tăng lên gấp đôi đối với các loại giống cây hoa.
Mỗi ngày cô nộp bình quân cả khoảng cả 70 ngàn đi.
Nói đi trung bình đi, là ngày nào cũng có điện vậy.
Sáng cô đi làm gì rồi chiều thì cô đi dặm cây.
Làm gì sáng nay bao hộp, nó đủ tiêu chuẩn vậy đó.
Cô ăn sản phẩm mỗi một dĩa gì là 2.500, sáng cũng vậy.
Chiều dặm cũng vậy.
Hiện nay tổ nhân cây giống phường Thuận Hưng cung cấp khoảng hơn 20 loại từ rau cải đến hoa màu.
Trong đó các loại giống được bà con khách hàng ưa chuộng đó là giống ớt, cà, cải và các loại hoa với giá từ 50.000 đồng đến 150.000 đồng một vỉ, 500 bầu.
Tôi là làm đầu tiên đó, rồi làm không kịp rồi từ từ ở xóm mà thấy vậy ở đây sớm thì cũng không ai lạ.
Đây cũng em cháu với con tôi nữa.
Thấy tôi làm không kịp thì tôi kêu làm tiếp tiếp hoài, riết bây giờ nó nhiều.
Nhưng mà mình thấy cái nhiều này á, thì bà con làm nhiều mình còn dễ làm hơn hồi tôi làm mình nên.
Mình làm ít hàng hơn nhiều nào có hàng nhiều chừng nấy.
Ngoài lợi ích kinh tế, hiện nay tổ nhân cây giống cây con phường Thuận Hưng còn góp phần giải quyết cho hơn 1.000 lượt lao động một năm của địa phương.
Từ đó đã tạo điều kiện cho bà con, nhất là phụ nữ với vai trò nội trợ của gia đình có thể kiếm thêm thu nhập.
Qua đó cải thiện được cuộc sống của gia đình.
Qua nhiều năm xây dựng uy tín, hiện nay tổ nhân giống cây con phường Thuận Hưng đã trở thành địa chỉ đáng tin cậy của nhiều khách hàng của các tỉnh khu vực đồng bằng sông Cửu Long, thành phố Hồ Chí Minh và cả Hà Nội.

Trong những công ty này chỉ có công đoàn hoạt động, còn sự quan tâm chính của doanh nghiệp là sản xuất và lợi nhuận.
Công ty Hosiden đã có 3 đảng viên nhưng vẫn không thể thành lập được chi bộ. Để gây dựng cái phong trào công đoàn, phong trào đảng ở trong công ty nước ngoài thật sự là rất là khó. Vậy muốn xây dựng được thì phải chứng tỏ được cái.